Hiện nay, dịch tả heo châu Phi đã được khống chế tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Và người chăn nuôi thì đang bắt tay vào tái đàn và rất cần nguồn vốn để đầu tư.
Thế nhưng vào thời điểm này thì nhiều người chăn nuôi trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk nói riêng.
Và Tây Nguyên nói chung lại đang mong mỏi tiền hỗ trợ của nhà nước.
Bởi vì nhiều hộ gia đình đã lâm vào cảnh khó khăn, nợ nần trồng chất do dịch tả heo gây ra.
Eka là một trong những địa phương bị thiệt hại lớn do dịch tả lợn châu Phi.
Với hơn 360 hộ bị ảnh hưởng.
Số tiền lên đến hơn 11,9 tỷ đồng.
Tuy nhiên đến thời điểm này, người dân mới chỉ nhận được hơn 1,7 tỷ đồng tiền hỗ trợ.
Đa phần bà con đều vay mượn tiền của ngân hàng để đầu tư chăn nuôi.
Giờ đây không biết kiếm tiền ở đâu để trả nợ.
Bởi sau đại dịch, người nông dân không còn gì ngoài những dãy chuồng trống.
Tuy rằng có thể không lấy một lần, có thể lấy nhiều lần.
Vài chục vài chục rồi bọn tôi cũng có đồng tiền để bọn tôi tái đàn.
Chứ đến bây giờ là 8 tháng trời rồi.
Mà không một nghìn bạc nào cả.
Thì chúng tôi bây giờ thì mong muốn chỉ là mong muốn là làm sao để cho nhà nước hỗ trợ cái đồng tiền đấy.
Còn tôi cứ tái đàn thôi.
Chứ bây giờ thì vay lãi ngân hàng, ngân hàng cứ đòi thôi.
Làm sao được? Chỉ bằng cách bán đất để trả cho ngân hàng.
Theo Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Đắk Lắk.
Đợt dịch tả lợn châu Phi vừa qua đã có hơn 44.800 con lợn bị tiêu hủy.
Với khối lượng hơn 2.500 tấn.
Địa phương cần hơn 71,1 tỷ đồng để hỗ trợ cho trên 4.400 hộ dân bị ảnh hưởng.
Tuy nhiên, đến nay mới hỗ trợ được hơn 42 tỷ đồng.
Thì hiện nay nguồn vốn của trung ương và địa phương thì hỗ trợ lần một rồi.
Là mới được 56% so với tổng số 84 tỷ.
Lý do là một số hộ chưa nhận được là vì là những hộ này là cái tổng số thiệt hại lớn.
Và cái số lượng heo châu Phi bị muộn cho nên là chờ phải đợt hai.
thì được sự hỗ trợ
Hỗ trợ của Trung ương sẽ tỉnh cũng như là các chính quyền địa phương sẽ hỗ trợ kịp thời.
Cho bà con trong thời gian tới.
Trong khi chờ đợi tiền hỗ trợ để có vốn đầu tư thì hàng trăm hộ dân trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk bị ảnh hưởng bởi dịch tả lợn châu Phi đang đứng ngồi không yên vì những khoản nợ không nhỏ bởi họ đã cầm cố nhà cửa, đất đai để đầu tư cho chăn nuôi.